Quảng Nam là một trong những địa phương có tỷ lệ che phủ rừng cao nhất cả nước.
Với diện tích đất có rừng khoảng 683.000 ha, với độ che phủ rừng là hơn 59.
Ước tính giai đoạn từ 2019 đến 2030, tiềm năng giảm phát thải từ rừng của tỉnh Quảng Nam.
Mỗi năm là hơn 0,5 triệu tấn và tiềm năng hấp thụ là gần 1,2 triệu tấn carbon.
Nếu kinh doanh được tín chỉ carbon, mỗi năm tỉnh Quảng Nam sẽ thu nhập khoảng 130 tỷ đồng.
Với mục tiêu tạo nguồn tài chính bền vững để thực hiện bảo vệ và nâng cao chất lượng rừng tự nhiên hiện có.
Phát triển rừng theo hướng bền vững, năm 2018, tỉnh Quảng Nam đã xây dựng và phê duyệt kế hoạch hành động.
Giảm phát thải khí nhà kính từ mất rừng và suy thoái rừng, gọi tắt là REDD cộng.
Nhờ chú trọng công tác quản lý bảo vệ rừng, ước tính rừng ở Quảng Nam phát thải và hấp thụ hàng năm.
giai đoạn 2019-2030 lần lượt là 3,8 triệu tấn carbon và 4,5 triệu tấn carbon.
Mức hấp thụ ròng trung bình hàng năm là gần 0,7 triệu tấn. Cái trữ lượng rừng của Quảng Nam là rất là lớn, gần 700.000 hecta. Có thể nói là cái sự hấp thụ carbon của cái rừng giàu của Quảng Nam là rất là lớn. Và có thể nói là hàng năm chúng tôi có cái chương trình bảo vệ rừng, phát triển rừng.
Và phục hồi rừng cũng rất là tốt. Chính vì vậy mà theo tôi đây là một tiềm năng rất lớn về chứng chỉ carbon tại tỉnh Quảng Nam. Quảng Nam ước tính có thể thu hơn 130 tỷ đồng khi gia nhập thị trường kinh doanh tín chỉ carbon thế giới.
Các địa phương có rừng và chủ rừng rất trông chờ vào việc tỉnh Quảng Nam sớm gia nhập thị trường kinh doanh tín chỉ carbon.
Địa phương Phước Sơn cũng rất hy vọng rằng là góp phần cùng với tỉnh trong việc thực hiện các cái thủ tục.
Để có thể bán được các tín chỉ carbon để các nhà sản xuất và phải có trách nhiệm đối với môi trường. Cũng.
Như là cái địa bàn mà có cái diện tích rừng lớn như vậy thì phải được hưởng lợi từ cái chương trình đó.
Từ tháng 5 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ đồng ý chủ trương để Quảng Nam lập đề án thí điểm kinh doanh tín chỉ carbon rừng.
Tuy nhiên đến nay, đề án kinh doanh tín chỉ carbon của tỉnh Quảng Nam vẫn dậm chân tại chỗ, gây lãng phí nguồn tài nguyên quốc gia.
Để xây dựng đề án thí điểm kinh doanh tín chỉ carbon rừng, tỉnh Quảng Nam đã hai lần thay đổi nhà thầu quốc tế.
Để hoàn thiện hồ sơ.
Đáp ứng các tiêu chí của đề án thí điểm kinh doanh tín chỉ carbon rừng.
Từ giảm phát thải khí nhà kính thông qua chống mất rừng, trình Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên đến nay, đề án kinh doanh tín chỉ carbon vẫn không thể triển khai. Nguyên nhân vì đâu?
Hiện nay, tỉnh Quảng Nam đã hoàn chỉnh hồ sơ dự án bảo đảm theo tiêu chuẩn số tín chỉ carbon được xác minh và phát hành.
Sau khi trừ số lượng tín chỉ carbon theo quy định thẩm tra và tiêu chuẩn khí hậu, cộng đồng, đa dạng sinh học, trình tổ chức Verra phê duyệt.
Phát hành tín chỉ nhằm có thể bán được tín chỉ carbon với giá cao.
Tuy nhiên, các đối tác kinh doanh tín chỉ carbon yêu cầu bán trực tiếp không qua đấu giá.
Song vấn đề này pháp luật Việt Nam không cho phép.
Cụ thể một vướng mắc lớn nhất đó là cái hành lang pháp lý của Việt Nam mình chưa cho phép.
Mà phải nói là một tỉnh có khả năng làm được cái bán được chứng chỉ carbon.
Nó vướng về cái luật đấu thầu, về tư vấn.
Chứng chỉ carbon. Mà chúng ta biết là hiện nay tư vấn bán chứng chỉ carbon là chỉ nước ngoài mới tư vấn được thôi.
Và chúng ta muốn đấu thầu thì người ta họ chưa muốn tham gia, họ không tham gia.
Thì đây cũng là rào cản rất lớn.
Hiện nay, lĩnh vực kinh doanh tín chỉ carbon rừng không thuộc đối tượng áp dụng theo quy định của Luật Đấu thầu 2023.
Và các quy định về lĩnh vực lâm nghiệp hiện hành.
Do đó đến thời điểm này, hồ sơ tín chỉ carbon rừng từ REDD cộng tỉnh Quảng Nam.
Vẫn chưa thể giao dịch ra thị trường thế giới.
Từ một tỉnh đi trước về xây dựng hồ sơ thí điểm bán tín chỉ carbon.
Đến nay, Quảng Nam lại về sau trong lĩnh vực này.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc mỗi năm tỉnh Quảng Nam đã thất thu hàng trăm tỷ đồng.
Từ kinh doanh tín chỉ carbon.
Việt Nam là một trong năm quốc gia tạo ra tín chỉ carbon rừng hàng đầu thế giới.
Năm 2023, lần đầu tiên Việt Nam bán thành công 10,3 triệu tín chỉ carbon rừng.
Khoảng 10,3 triệu tấn thông qua Ngân hàng Thế giới WB.
Với đơn giá mỗi tấn là 5 đô la.
Tổng giá trị hợp đồng hơn 51,5 triệu USD.
Giao dịch này nằm trong thỏa thuận chi trả phát thải nhà kính vùng Bắc Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong khi Quảng Nam đi tiên phong trong việc triển khai thí điểm đề án.
Kinh doanh tín chỉ carbon thì lại dậm chân tại chỗ suốt 3 năm qua.
Sau 3 năm triển khai thí điểm kinh doanh tín chỉ carbon không thành công.
Do vướng nhiều rào cản về pháp lý và chưa có tiền lệ thực hiện.
Ở một địa phương hay một tổ chức riêng lẻ ở Việt Nam.
Vừa qua, Cục Lâm nghiệp đã tham mưu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hướng dẫn tỉnh Quảng Nam tiếp cận, tham gia dịch vụ hấp thụ và lưu giữ carbon rừng.
Cùng với 12 tỉnh thành khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Để hoàn thiện hồ sơ kinh doanh tín chỉ carbon.
Và hy vọng năm 2026 sẽ gia nhập thị trường kinh doanh carbon thế giới.
Theo tôi nghĩ là Việt Nam cũng cần phải có cái chính sách rõ ràng mới dám làm việc này.
Chứ không tự động làm được, mà cũng không ai chứng nhận cho chúng ta làm được.
Mặc dù tiếc nhưng cũng phải làm, phải quyết tâm.
Tiếp tục kiến nghị đề nghị để chúng ta có cái hành lang pháp lý rõ ràng hơn.
Giúp cho không phải riêng Quảng Nam, cho nhiều tổ chức, thậm chí cá nhân.
Tiếp cận được cái này, thị trường này.
Và chính những doanh nghiệp của Việt Nam cũng cần phải mua những cái chứng chỉ carbon này.
Để tham gia vào cái việc bảo vệ môi trường.
Tỉnh Quảng Nam hiện có diện tích rừng tự nhiên lớn nhất trong khu vực.
Và cũng là địa phương đi đầu trong việc bảo vệ rừng.
Trung bình mỗi năm, tỉnh này thu về hơn 200 tỷ đồng tiền dịch vụ môi trường rừng.
Nếu có thêm nguồn thu từ bán tín chỉ carbon sau 10 năm nữa.
Diện tích rừng tự nhiên của Quảng Nam sẽ tăng thêm 20%.
Địa phương này sẽ giảm phát thải khoảng 14 triệu tấn carbon từ rừng vào năm 2030.
Đây sẽ là nguồn lợi lớn, đóng góp tích cực cho công tác quản lý bảo vệ rừng.
và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ngày 2 tháng 5 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành.
Chỉ thị số 13 về tăng cường công tác quản lý tín chỉ carbon.
Nhằm thực hiện đóng góp.
Do quốc gia tự quyết định.
Theo đó, việc trao đổi, mua bán tín chỉ carbon và kết quả giảm phát thải khí nhà kính.
Cần bảo đảm thực hiện mục tiêu giảm phát thải khí nhà kính quốc gia.
Hài hòa giữa lợi ích của nhà nước và người dân, doanh nghiệp và các đối tác tham gia.
Việt Nam hy vọng sẽ xây dựng sàn giao dịch tín chỉ carbon chính thức vào năm.